Nhân dịp kỷ niệm 40 năm thành lập Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh và đặc biệt kỷ niệm 320 năm lịch sử hình thành và phát triển của Thành phố Hồ Chí Minh.
Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh đã trưng bày chuyên đề Dấu ấn khai phá vùng đất Nam Bộ qua hiện vật bảo tàng.
Triển lãm giới thiệu bộ sưu tập ấn truyện Sắc phong chỉ dụ tờ truyền từ năm 1698 khi Nguyễn Hữu Cảnh vào Nam Kinh Lược, lập phủ Gia Định.
Những hiện vật ở đây được chọn lọc từ trên 130 sưu tập hiện vật trong hơn 374.000 tài liệu, hiện vật quý về thành phố Hồ Chí Minh và Nam Bộ xưa do Bảo tàng thành phố lưu giữ.
Trong đó có những tấm bản đồ quý hiếm xưa như bản đồ Sài Gòn năm 1623 đến 1679, bản đồ Sài Gòn năm 1700.
Bản đồ tỉnh Gia Định và vùng phụ cận do Trần Văn Học vẽ với dấu tích thành Gia Định, đồn Bắc, đồn Nam và lũy Bán Bích.
Những hình ảnh các sắc phong của vua Minh Mệnh, vua Tự Đức, vân vân.
Ngoài ra, người xem còn có dịp chiêm ngưỡng bộ sưu tập ấn, truyện thời Tây Sơn được đúc trong khoảng thời gian từ năm 1790 đến 1800.
Thể hiện sự quản lý của nhà nước trong những buổi đầu xác lập hành chính.
Các tờ truyền được viết bằng chữ Hán Phong, chỉ dụ bằng chữ Nôm được Nguyễn Ánh ban cho tướng sĩ.
Những văn bản hành chính xưa nhất về sự quản lý của nhà Nguyễn gắn với con người và vùng đất Sài Gòn.
Tất cả các hiện vật được sắp xếp theo mạch thời gian, tạo cảm giác liên tục của lịch sử và đầy hấp dẫn.
Triển lãm mở ra nhằm giúp cho người xem có cơ hội hiểu biết thêm về lịch sử, văn hóa của vùng đất Nam Bộ xưa.